Triều cường dâng cao cũng đang làm ngập sâu nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Ngoài ra tại các khu vực gần cửa sông, cửa biển, nước dâng cao gây ngập nhiều tuyến đường đã ảnh hưởng đến việc sản xuất kinh doanh của người dân.
Ghi nhận vào sáng nay ngày 15 tháng 11, tại một số tuyến đường như Hoàng Văn Thụ, Lê Văn Duyệt, Võ Thị Sáu, Cao Văn Lầu thuộc thành phố Bạc Liêu.
Triều cường đang dâng cao và nước ngập sâu.
Tại khu vực chợ trung tâm thuộc phường 3 thành phố Bạc Liêu, những hộ dân sống tại đây bị nước tràn vào nhà, làm hỏng nhiều đồ đạc, hàng hóa của bà con tiểu thương.
Bên cạnh đó, triều dâng cao còn gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Bạc Liêu, trong vài ngày tới, triều cường sẽ tiếp tục dâng cao.
Bên cạnh việc chủ động ứng phó của ngành chức năng, các hộ dân sinh sống khu vực ven sông, ven biển cần gia cố nhà cửa, rẫy hoa màu.
Bờ bao vuông tôm để hạn chế thấp nhất thiệt hại.